Với gần 90 năm tuổi đời, 70 năm tuổi Đảng, Đại tá Đặng Văn Hòa, phường 15, quận 10.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đi qua nhiều cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc.
Nhưng niềm vui lớn nhất trong cuộc đời quân ngũ của ông là vinh dự được gặp Bác Hồ.
vào thời điểm tháng sáu năm một nghìn chín trăm năm mươi chín
Thời gian đã qua gần 60 năm, nhưng ký ức về lần đầu gặp bác vẫn còn nguyên vẹn trong ông.
Vốn sinh ra và lớn lên trong một gia đình giàu truyền thống cách mạng.
Tại xã Dĩ An, quận Thủ Đức, tỉnh Gia Định, nay là phường Linh Triều, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tháng 8 năm 1945, ông tham gia lực lượng thanh niên tiền phong.
Đến tháng 8 năm 1946, tham gia quân đội, chiến đấu tại chiến trường miền Đông Nam Bộ.
Tháng 10 năm 1954, tập kết ra Bắc.
Ngày 16 tháng 6 năm 1959, chuẩn bị ra trường để tăng cường lực lượng cho chiến trường miền Nam.
Nhà trường được vinh dự đón Bác Hồ đến thăm và động viên bộ đội.
Trước lúc lên đường nhận nhiệm vụ mới.
Thực tế Bác á, không phải chỉ cái lần đến trường mình, những lần khác cũng giống như thế này.
Bác rất quan tâm cái chi tiết.
Một lãnh tụ mà không đi ngó trước, bác đến hồi nào không biết.
Cho nên bác đến thì mọi người rất là không dùng cái chữ mừng chắc cũng chưa đủ.
Mà hết sức là.
Hân hạnh, hết sức hạnh phúc thế nào đó.
Câu đầu tiên của bác hỏi: trong lớp này có cô nào là nữ không?
Thì cũng như bà mua bình là 5 bi thôi.
Mình mới mừng quá, mình mới khóc, chạy lên.
Ra trường, ông tham gia nhiều cương vị công tác theo yêu cầu nhiệm vụ của quân đội.
Suốt những năm tham gia chiến đấu tại chiến trường Nam Bộ, rồi miền Đông Nam Bộ.
Cho đến khi nghỉ hưu và tham gia các hoạt động.
Tại địa phương, trong lòng vị đại tá luôn tâm niệm.
Phải sống và làm việc theo tấm gương đạo đức mẫu mực của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Không phải riêng tôi mà trong chi bộ á, thì ai cũng là rất là cảm phục anh Tư.
Đây là một tấm gương sinh hoạt rất là đều đặn.
Không những sinh hoạt đều đặn nữa mà sinh hoạt chi bộ góp ý rất là thẳng thắn.
Cho nên đây là một trong những cái đặc điểm thẳng thắn và rõ ràng.
Minh bạch về lý trí của mình, không cần úp mở.
Hiện nay, mặc dù tuổi cao sức yếu, nhưng Đại tá Đặng Văn Hòa luôn là một tấm gương sáng ngời về phẩm.
Chất đạo đức cách mạng, xứng đáng là bộ đội Cụ Hồ, đi dân.
Nhớ, ở dân thương, nhiệm vụ nào cũng hoàn thành, khó khăn nào cũng vượt qua.
Kẻ thù nào cũng đánh thắng.